Sáng nay, Bộ Công an phối hợp với Hội đồng Lý luận Trung ương tổ chức Hội thảo khoa học quốc gia.
Bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy, nhìn lại 10 năm qua.
Và dự báo bối cảnh tình hình đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Dưới sự chủ trì của Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an và giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng trong báo cáo đề dẫn đã đề cập mục tiêu, yêu cầu và nội dung thảo luận của hội thảo.
Nhằm tiếp tục làm sâu sắc hơn những vấn đề mới cả về lý luận và thực tiễn của sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Nhất là phương châm bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Bổ sung các đánh giá về kết quả thành tựu bảo vệ Tổ quốc 10 năm qua.
Dự báo những yếu tố tác động đến sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc trong thời gian tới.
Vai trò trách nhiệm của toàn hệ thống chính trị, nhất là vai trò nòng cốt của lực lượng vũ trang trong bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu khai mạc hội thảo, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng khẳng định ý nghĩa, tầm quan trọng của việc tổ chức hội thảo.
Thống nhất nghiên cứu tổng kết thực tiễn vận dụng phương châm bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Cung cấp luận cứ khoa học và thực tiễn nhằm tham mưu với Đảng bổ sung phát triển nhận thức về sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong bối cảnh tình hình mới.
Hội thảo cũng nhận được 80 báo cáo khoa học và nghe 10 ý kiến phát biểu tham luận của các đại biểu, đại diện các ban bộ ngành, các nhà khoa học, tướng lĩnh sĩ quan trong công an và quân đội.
Các ý kiến tham luận đã làm sâu sắc hơn nhận thức, quan điểm của Đảng về bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy, vai trò của kinh tế, văn hóa trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời nhấn mạnh việc chăm lo, xây dựng, phát huy khối đại đoàn kết toàn dân tộc, góp phần tạo nên nền tảng, sức mạnh nội sinh của đất nước để bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.

Tiếp tục khẳng định tầm nhìn chiến lược của Đảng ta về bảo vệ Tổ quốc. Tầm nhìn này được kiểm nghiệm và phát huy giá trị dẫn đường, góp phần xây dựng đất nước chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, uy tín và vị thế quốc tế như ngày nay mà Đại hội 13 của Đảng đã khẳng định.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế sâu rộng toàn diện, các thế lực thù địch thay đổi chiến lược và phương thức chống phá ta, sử dụng phương thức phi vũ trang là chủ yếu.
Lợi dụng các chiêu bài dân chủ, nhân quyền, tôn giáo, dân tộc để can thiệp vào nội bộ nước ta với chiến lược hết sức nguy hiểm, diễn biến hòa bình, kết hợp bạo loạn lật đổ. Do vậy, phương thức đấu tranh phi vũ trang ngày càng giữ vị trí quan trọng.
Đấu tranh trên các lĩnh vực kinh tế, chính trị, tư tưởng, văn hóa là những phương thức để bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Bộ trưởng nhấn mạnh, kết quả hội thảo đã khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng đối với sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, sức mạnh vô địch của khối đại đoàn kết toàn dân tộc, của cả hệ thống chính trị, vai trò nòng cốt của lực lượng vũ trang, trong đó có lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.